Thay mặt Bộ Chính trị, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã ký ban hành nghị quyết số 5 năm.
Về định hướng chiến lược phát triển năng lượng quốc gia của Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Nghị quyết mới với những nội dung đột phá có mục tiêu xóa bỏ những tồn tại nhằm phát triển năng lượng Việt Nam nói chung.
và ngành điện lực nói riêng.
Phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi ngắn với Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh về nội dung này.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.
Thưa Bộ trưởng, xin ông cho biết Nghị quyết 55 có ý nghĩa như thế nào đối với sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam nói chung?
Và của ngành năng lượng nói riêng, nhất là trong bối cảnh lo ngại thiếu nguồn cung năng lượng của Việt Nam hiện nay và thời gian tới?
Nghị quyết 55 của Bộ Chính trị đã mở ra những cái cánh cửa mới.
Và nó cho phép chúng ta hoàn toàn có thể tin tưởng vào những cái nguồn lực của xã hội.
Với những cái cơ chế chính sách mới, kể cả khung khổ luật pháp.
Không phải chỉ luật điện lực, luật sử dụng và năng lượng tiết kiệm hiệu quả, luật dầu khí.
Mà còn thậm chí cả những cái khung khổ luật pháp mới như là luật về năng lượng tái tạo.
Cũng đã được dự trù ở trong cái tinh thần của cái nghị quyết của Bộ Chính trị.
Để định hướng cho cái công tác phát triển năng lượng cũng như về đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia của chúng ta sắp tới.
Nhất là trên cơ sở tinh thần tiếp tục giải phóng các nguồn lực.
Và tạo điều kiện cho các cái khu vực, đặc biệt là khu vực doanh nghiệp tư nhân.
Sẽ tham gia sâu vào trong cái thị trường năng lượng quốc gia.
Một điểm nhấn nữa được nhấn mạnh trong nghị quyết 55 là khuyến khích kinh tế tư nhân tham gia xã hội hóa phát triển năng lượng.
Đẩy nhanh cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước thuộc ngành điện.
Nhìn nhận của Bộ trưởng về vấn đề này như thế nào từ thực tế kết quả thu hút tư nhân vào lĩnh vực này trong thời gian qua?
Chúng ta đang ở giai đoạn cuối là chuẩn bị tiến tới việc chính thức hình thành cái thị trường bán lẻ điện cạnh tranh.
Và như vậy thì các cái cơ cấu điều độ quốc gia sẽ được tách ra khỏi tập đoàn.
Các cái tổng công ty phát điện cũng sẽ được cổ phần hóa và cũng sẽ tạo ra nền tảng cho những cái cơ chế của bán buôn và bán lẻ điện cạnh tranh.
Và như vậy thì một cái thị trường điện cạnh tranh sẽ tạo nên những một cái môi trường rất minh bạch.
Và để cho tất cả các thành phần kinh tế cũng như người dân sẽ được thụ hưởng những cái điều kiện và lợi ích nhất của cái kinh tế thị trường.
Nghị quyết 55 được Bộ Chính trị ban hành.
Vậy theo Bộ trưởng, việc quan trọng mà chính phủ và các bộ ngành cần làm là gì để triển khai đúng tinh thần của nghị quyết Trung ương?
Và bản thân Bộ trưởng sẽ có những bước chuẩn bị và kết quả triển khai như thế nào?
Có những nhiệm vụ mang tính dài hạn mà chúng ta phải khởi sự ngay.
Nhưng có những cái nhiệm vụ cấp bách và chúng ta cũng đang phải xử lý ngay lập tức.
Để giải quyết. Thì đó là những cái vấn đề mà chúng tôi đã đặt ra và yêu cầu cho mình.
Và chính vì vậy thì cái chuyến đi công tác của chúng tôi đến các tỉnh của miền Trung và Tây Nguyên vừa qua.
Cũng là một cái.
Để phục vụ cái cơ sở để tiếp tục triển khai một cách cụ thể ngay lập tức.
Trong cái thời điểm này, những cái yêu cầu và nghị quyết 55 của Bộ Chính trị đặt ra.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng.